Đây có thể nói là một năm kỷ lục về tác động của thiên tai đối với sản xuất.
Tuy nhiên, sự nỗ lực của cả hệ thống chính trị, đặc biệt là các giải pháp kịp thời của ngành.
Đã giúp nông nghiệp tạo được bứt phá mạnh mẽ, giữ được vai trò trụ cột của nền kinh tế.
Năm 2016, ngành nông nghiệp Việt Nam chịu tổn thất nặng nề bởi các diễn biến bất thường của thời tiết.
Rét đậm, rét hại nhất trong lịch sử ở miền Bắc đã khiến hàng chục hecta rau màu và trên 10.000 con gia súc bị chết.
Tổng thiệt hại lên đến gần 1.000 tỷ đồng.
Sự cố môi trường biển ở bốn tỉnh miền Trung và lũ trồng lũ những tháng cuối năm.
Đã khiến sản xuất nông lâm thủy sản của khu vực này bị tàn phá nặng nề.
Và phải mất rất nhiều năm nữa mới có thể khôi phục lại được.
Hạn hán xâm nhập mặn lớn nhất trong vòng 100 năm trở lại đây ở khu vực đồng bằng sông Cửu Long, Tây Nguyên, Nam Trung Bộ.
Khiến trên 220.000 hecta lúa bị thiệt hại, gần 100.000 hecta cà phê, hồ tiêu và rau màu các loại bị ảnh hưởng và suy giảm năng suất.
Theo thống kê sơ bộ, năm 2016, tổng thiệt hại do thiên tai gây ra cho sản xuất nông nghiệp lên đến trên 40 triệu đô la Mỹ.
Tuy nhiên, với sự nỗ lực của toàn ngành và sự.
Vượt khó của người dân.
Khép lại năm 2016, nông nghiệp tiếp tục khẳng định vai trò trụ đỡ của nền kinh tế, về đích với tốc độ tăng trưởng 1,36%.
Kim ngạch xuất khẩu nông sản cao nhất từ trước đến nay, đạt mức 32,1 tỷ đô la Mỹ.
Nhiều mặt hàng nông sản đã bứt phá, góp phần đảm bảo tốc độ tăng trưởng dương của ngành như rau quả, thủy sản, chăn nuôi.
Theo nhiều chuyên gia, biến đổi khí hậu là câu chuyện Việt Nam sẽ vẫn phải đối phó không chỉ ở trước mắt mà cả ở trung và dài hạn.
Năm 2016, nông nghiệp Việt Nam phải hứng chịu mức suy giảm nặng nề do biến đổi khí hậu.
Khiến tăng trưởng toàn ngành nông nghiệp những tháng đầu năm ở mức thấp nhất trong vòng 10 năm, với mức âm.
0,18%. Năm 2016 là một cái năm mà thiên tai khốc liệt nhất với chúng ta.
Cùng với đó là cái sự cố môi trường biển.

Những điều đó cùng với cái tác động của thị trường thế giới năm 2016 nổi lên.
Đó là tổng cung lớn hơn tổng cầu về các cái sản phẩm thiết yếu, trong đó đặc biệt là nông sản phẩm.
Những điều này đã làm cho cái công tác chỉ đạo của ngành nông nghiệp là hết sức vất vả, khó khăn.
Tuy nhiên, nhìn rộng hơn, sự sụt giảm tăng trưởng của ngành nông nghiệp nước ta không hẳn là do thiên tai.
Bởi với một nước có bờ biển dài như Việt Nam.
Vấn đề thiên tai hầu như năm nào cũng xảy ra với các mức độ khác nhau.
Vì vậy, sự sụt giảm của ngành nông nghiệp đang chỉ ra những bất cập nội tại của nông nghiệp nước ta.
Đó là sự manh mún, hiệu quả thấp, tăng trưởng thiếu bền vững, phụ thuộc quá nhiều vào thiên nhiên.
Có cái nguyên nhân nội tại của cái nông nghiệp, đó là chúng ta có một cái số hộ bà con nông dân.
Làm về nông nghiệp là rất lớn.
Hiện nay chúng ta có trên 16 triệu 300 nghìn hộ sống ở khu vực nông nghiệp, nông dân.
Với cái dân số là trên 70, trên 60 triệu 700 nghìn người ở sống trong khu vực nông thôn.
Và trong đó những người sống phụ thuộc vào nông nghiệp là 59 triệu 500 nghìn người.
Mà chúng ta chỉ có cái diện tích canh tác đất đai bình quân đầu người.
Mỗi người chỉ có 1.150 mét vuông đất cho một người.
Thì có thể nói là chúng ta thấy rằng cái quỹ đất là nó vô cùng nhỏ bé cho cái việc phát triển hàng hóa.
Trồng trọt được đánh giá là một ngành có đóng góp quan trọng cho tăng trưởng của ngành nông nghiệp.
Tuy nhiên, nhiều chuyên gia cho rằng.
Do tăng trưởng phụ thuộc vào tài nguyên sẵn có, không có sự đầu tư khoa học công nghệ chuyên sâu.
Nên đến thời điểm này, các yếu tố tạo cho tăng trưởng của ngành đã cạn kiệt.
Khởi điểm của nông nghiệp Việt Nam rất là thấp, quy mô nhỏ bé, khoa học công nghệ yếu kém, cơ sở hạ tầng thiếu thốn.
Thế nhưng mà nhìn sâu vào nữa đấy, các cái phân tích của chúng tôi cho thấy là cái gì tạo nên tăng trưởng?
Trong những năm trước, cái phần tăng trưởng đóng góp chính là đất đai, mở rộng đất đai.
Lấy thêm nguồn nước, thu hút nhiều lao động, sử dụng nhiều vật tư.
Những yếu tố đấy đến nay là cạn kiệt cả.
Trước đây nó chỉ đóng góp có khoảng độ, nó đóng góp đến khoảng độ 70% cho tăng trưởng.
Thì bây giờ những yếu tố đó chỉ còn đóng góp khoảng 50% cho cái tăng trưởng của nông nghiệp thôi.
Thế vậy 50% còn lại đóng góp từ đâu?
Thì chủ yếu là từ khoa học công nghệ và từ chính sách.
Thế thì cái yếu tố đó đấy trong những năm gần đây không phát triển mạnh.
Nông nghiệp Việt Nam cơ bản vẫn dựa trên quy mô.
Nhỏ lẻ ở tất cả các lĩnh vực.
Do vậy, việc tổ chức sản xuất hàng hóa lớn đáp ứng yêu cầu hội nhập.
Vẫn gặp phải rất nhiều khó khăn.
Bên cạnh đó, do biến đổi khí hậu khốc liệt, nước biển dâng.
Nhiệt độ, lượng mưa đều diễn biến phức tạp.
Đòi hỏi ngành nông nghiệp phải tổ chức lại sản xuất cho phù hợp với điều kiện thực tế.
Tái cơ cấu nông nghiệp hay là phát triển nông thôn.
Thì đặc biệt là về cái canh tác sản xuất lúa phải thay đổi.
Phải mang lại hiệu quả cho nông dân.
Mà kể cả mang lại cái hiệu quả về cái sản phẩm của Việt Nam trên cái trường quốc tế.
Như xuất khẩu gạo ra nước ngoài, nó phải thay đổi cái giá trị. 1 triệu 4.
Hộ nông dân ở đồng bằng sông Long tổ chức như thế nào.
Muốn tổ chức thì phải theo cái định hướng thị trường.
Nâng cái chất lượng của chuỗi và địa phương phải làm được.
Trong cánh đồng mẫu lớn đó.
Rồi cái đó giải pháp khoa học công nghệ, giải pháp tổ chức, giải pháp thị trường, giải pháp liên kết.
Ngành nông nghiệp có hai lĩnh vực.
Được xem là thế mạnh, đóng góp nhiều vào tăng trưởng của ngành.
Đó là trồng trọt và thủy sản.
Tuy nhiên, cả hai lĩnh vực này đang phải chịu tổn thất nặng nề của hạn hán xâm nhập mặn và sự cố môi trường biển.
Vì vậy, tăng cường các giải pháp để tổ chức lại sản xuất, thích ứng với biến đổi khí hậu.
Đã và đang được ngành tập trung thực hiện nhằm lấy lại đà tăng trưởng.
Bây giờ là chúng ta đã nghiên cứu được một số loại giống chịu mặn.
Phải tích cực nghiên cứu thêm, có thể chịu mặn.
Như bây giờ.
Hoặc là hơn nữa, để cây lúa có thể hoặc là một số loại cây trồng khác có thể là thích ứng được với lại cái điều kiện mặn bình thường.
Mình được cho phép.
Về nuôi trồng tôm và cá cha là hai mặt hàng thế mạnh của Việt Nam.
Tuy nhiên, hai mặt hàng này cũng đang đứng trước những thách thức nặng nề do quy mô sản xuất nhỏ lẻ.
Chưa hình thành được các chuỗi sản xuất cung ứng bền vững.
Theo số liệu thống kê, nếu như năm 2007.
Cá tra xuất khẩu vào thị trường Mỹ và EU chiếm 60% tổng kim ngạch.
Nay chỉ còn gần 40.
Theo Hiệp hội Cá tra Việt Nam, xuất khẩu cá tra năm 2014 đến 151 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Thì đến năm 2016 giảm xuống chỉ còn 110.
Một vấn đề nữa cũng được các chuyên gia chỉ ra, đó là sự đầu tư vào nông nghiệp quá ít.
Trong khi nông nghiệp là ngành mang lại thu nhập, kế sinh nhai của trên 16 triệu hộ nông dân.
Cái gì tạo nên tăng trưởng?
Thì trong những năm trước cái phần tăng trưởng đóng góp chính là đất đai.
Mở rộng đất đai, lấy thêm nguồn nước, thu hút nhiều lao động, sử dụng nhiều vật tư.
Thì những yếu tố đấy đến nay là cạn kiệt cả.
Trước đây nó chỉ đóng góp có khoảng độ, nó đóng góp đến khoảng độ 70% cho tăng trưởng.
Thì bây giờ những yếu tố đó chỉ còn đóng góp khoảng 50% cho cái tăng trưởng của nông nghiệp thôi.
Như vậy có thể thấy, hai thách thức lớn nhất đối với nông nghiệp Việt Nam đó là biến đổi khí hậu và sản xuất manh mún.
Để giải quyết hai vấn đề này, đòi hỏi ngành phải có những chiến lược cụ thể cả ở trong ngắn hạn và dài hạn.
Với câu chuyện biến đổi khí hậu, hiện tượng hạn hán và xâm nhập mặn tại đồng bằng sông Cửu Long.
Nếu chỉ sử dụng biện pháp xây kè ngăn mặn, dự trữ nước ngọt để cấy lúa thì không thể hiệu quả.
Bởi mức độ và cường độ xâm nhập mặn ngày càng tăng khiến chi phí tăng cao.
Trong khi năng suất sản lượng lúa vẫn sẽ bị sụt giảm do độ nhiễm mặn tăng lên.
Còn làm cái đập ngăn mặn này đây để không cho mặn vô.
Nhưng mà thật sự thì mặn nó cũng đi lòn với đất nó lên.
Chứ không phải là nó.
Nó đi từ trên cái đập này thôi.
Thành ra cái vấn đề quyết định của chúng ta là phải đổi mới cái tư duy của mình.
Thay vì mình thấy có cái mặn này là kẻ thù của mình.
Mình phải ngăn nó.
Tại vì mình trồng không được lúa.
Thì giờ mình nghĩ lại có nên trồng thêm lúa hay không?
Bây giờ mình mỗi năm mình có dư thừa 8-9 triệu tấn gạo.
Thì mình trồng lúa thêm làm cái gì?
Cà Mau là địa phương chịu tác động nặng nề của hạn hán và xâm nhập mặn.
Để ứng phó với tình trạng xâm nhập mặn, tỉnh đã thống nhất chủ trương điều chỉnh lại quy hoạch sản xuất lên đến hàng chục nghìn hecta.
Tại một số vùng dễ bị nhiễm mặn tại các huyện như Thới Bình, U Minh và một phần của thành phố Cà Mau.
Mục đích của việc điều chỉnh quy hoạch nhằm tạo điều kiện cho công tác chuyển đổi cơ cấu cây trồng vật nuôi.
Ứng phó với biến đổi khí hậu một cách hiệu quả.
Theo đó, mô hình nuôi tôm kết hợp trồng lúa một vụ vào mùa mưa, còn gọi là mô hình tôm lúa cho hiệu quả kinh tế cao.
Qua nghiên cứu của nhiều chuyên gia hàng đầu trong lĩnh vực nông nghiệp.
Mô hình tôm lúa thích ứng và phù hợp với đồng đất dễ bị nhiễm mặn như Cà Mau.
Trước cái tình hình hạn hán và xâm nhập mặn như hiện nay thì Thới Bình vẫn là phát triển về cái nuôi quản.
Canh trên cái vùng đất trồng lúa để tạo được cái tôm, nguồn tôm sạch bệnh.
Trước mắt thì trước cái tình hình hạn hán xâm nhập mặn càng ngày càng phức tạp thì chúng tôi đã chỉ đạo với người dân.
Gắng cố gắng trong cái mùa mưa trữ nước ngọt để làm sao nó giảm cái độ mặn để nó phát triển bền vững trong cái mô hình tôm lúa.
Tại những vùng quy hoạch ngọt nhưng thủy lợi chưa hoàn chỉnh, dễ bị xâm nhập mặn.
Qua thực tế cho thấy.
Mô hình tôm lúa khá hiệu quả, bền vững cả về yếu tố môi trường.
Tại huyện có diện tích tôm lúa lớn nhất của tỉnh Cà Mau như Thới Bình, Trần Văn Thời, U Minh, thành phố Cà Mau, Cái Nước.
Cơ quan chức năng thống kê, hiệu quả về thu nhập trên mỗi hectare gấp khoảng 3 lần so với chuyên canh cây lúa.
Với tổng cái quỹ đất 3,8 triệu hecta dùng cho trồng lúa, ngành chúng tôi có tính toán cân đối an ninh lương thực nói riêng.
Và an ninh dinh dưỡng.
với tổng cái quy đất ba tám triệu hectare dùng cho trồng lúa ngành chúng tôi có tính toán cân đối an ninh lương thực nói riêng và an ninh dinh dịch
Nhìn vào sự bứt phá, tạo đà tăng trưởng của ngành trong 6 tháng cuối năm.
chúng ta thấy vai trò rất lớn của những doanh nghiệp mạnh mẽ
Của những ngành hàng đang có dư địa, lợi thế phát triển.
Đơn cử như ngành thủy sản, đặc biệt là con tôm nước lợ.
Với tốc độ phát triển của ngành năm nay tăng tới 9%.
Và hiện chúng ta vẫn có tiềm năng để phát triển khoảng 700.000 hectare.
Về dài hạn, tôm nước lợ cũng là mặt hàng có lợi thế và có dư địa để phát triển.
Đặc biệt khi xâm nhập mặn tăng lên.
Tập trung làm sao để các giải pháp để nâng cao cái năng suất của cái diện tích nuôi quảng canh.
Quảng canh cải tiến hiện nay ở đồng bằng sông Cửu Long là 550.000 hecta.
Hiện nay mới năng suất là khoảng 150 cho đến 200 kg một tôm một hectare.
Thì như vậy là chúng ta còn có thể nâng lên khoảng 300 đến 500 kg một hectare.
Thì như vậy nó sẽ tạo ra một cái sản lượng rất là lớn với tổng diện tích là.
Trên 680.000 hecta nuôi tôm nước lợ của cả nước.
Thì đây là một cái tiềm năng rất là lớn.
Bộ đang tập trung để chỉ đạo các giải pháp.
Theo phân tích của các chuyên gia, thủy sản là lĩnh vực có nhiều tiềm năng để thúc đẩy tăng trưởng cho nông nghiệp.
Tuy nhiên, do quy mô nuôi trồng nhỏ lẻ, manh mún lại phụ thuộc nhiều vào thiên nhiên nên cũng gặp nhiều khó khăn.
Đặc biệt do sự cố môi trường biển đầu năm 2016 đã tác động mạnh.
Đến hoạt động khai thác, đánh bắt và nuôi trồng thủy sản tại các tỉnh miền Trung.
Ảnh hưởng xấu đến môi trường xuất khẩu thủy sản của Việt Nam.
Vì vậy, các ngành chức năng đang nỗ lực khắc phục sự cố môi trường biển.
Phục hồi sản xuất và khai thác thủy sản ở khu vực này.
Ngành chăn nuôi năm nay cũng ghi dấu ấn đậm nét khi sản lượng lợn thịt cao nhất từ trước đến nay.
Đáng lưu ý, bộ giống lợn nước ta được đánh giá thuộc nhóm các nước có nền công nghệ hiện đại.
Cùng với đó, đến nay 200 doanh nghiệp thức ăn chăn nuôi lớn có thể sản xuất tới 25 triệu tấn công suất.
Và năm nay đạt sản lượng 16,8 triệu tấn.
Như vậy, chúng ta có đủ để cung cấp cho chăn nuôi lớn, kể cả cho đàn lợn, trâu, bò và gia cầm.
Một điểm mạnh nữa là sự thay đổi cách thức tổ chức sản xuất.
Sản lượng của thịt lợn và gia cầm được nuôi trong những trang trại quy mô vừa và lớn.
Đây là một bước tiến bộ rất lớn của ngành chăn nuôi.
Giải pháp căn cơ nhất của năm 2017 thì chúng tôi đặt ra ba vấn đề lớn.
Vấn đề thứ nhất là chúng ta tiếp tục cải thiện và bám chặt vào cái tái cơ cấu để cải thiện cái chất lượng của tái cơ cấu.
Ở đây được hiểu là về mặt chất lượng các cái loại tác động đến chăn nuôi.
Từ con giống, thức ăn, dịch vụ cho đến môi trường, cho đến thị trường là đều phải tái cơ cấu lại hết.
Vấn đề lớn thứ hai đó là phải nhanh chóng cải thiện.
Về ứng dụng tiến bộ khoa học công nghệ trong chăn nuôi.
Thì đây là một cái khâu rất quan trọng để chúng ta giảm giá thành sản phẩm.
Có như vậy thì chúng ta mới đảm bảo được với cái việc là cạnh tranh với các nước.
Song song với đó, đó là phải đảm bảo cái an toàn thực phẩm.
Trong năm 2016, mặt hàng rau quả cũng có sự phát triển và gia tăng kim ngạch xuất khẩu vượt trội.
Năm 2015, kim ngạch xuất khẩu rau quả chỉ đạt 1,9 tỷ đô la Mỹ, thấp hơn lúa gạo.
Thì năm nay.
Đã có sự đổi ngôi.
Kim ngạch xuất khẩu rau quả cán đích 2,4 tỷ đô la Mỹ.
Còn kim ngạch xuất khẩu gạo năm nay đạt 1,9 tỷ đô la Mỹ.
Cho thấy tiềm năng lợi thế của rau quả Việt Nam còn rất lớn.
Nếu chúng ta tập trung phát triển tốt lĩnh vực này trong thời gian ngắn.
Thì kim ngạch xuất khẩu có thể tăng lên đến 3 tỷ đô la Mỹ.
Thậm chí nhiều hơn ở thời kỳ trung và dài hạn.
Có mấy cái việc mà ngành trồng trọt cần phải tập trung.
Thứ nhất là cần rà soát để điều chỉnh lại cái cơ cấu.
Cây trồng cho nó phù hợp theo hướng là tập trung.
Chuyển dịch một phần diện tích từ những cây kém hiệu quả.
Sang cái cây trồng lợi thế, đặc biệt là lưu ý đến nhóm cây ăn quả.
Thứ hai nữa là nắm bắt được những cái tập trung.
Vẫn tiếp tục tập trung để giải quyết các cái tồn tại.
Của các cái lĩnh vực, của các cái đối tượng cây trồng khác.
Đặc biệt là đối với cái nhóm cây trồng có giá trị trên 1 tỷ đô.
Cái thứ ba nữa là tăng cường cái mối liên kết.
Tạo đề xuất các cơ chế chính sách để thúc đẩy các mối liên kết sản xuất.
Giữa doanh nghiệp với các cái với người nông dân.
Cái thứ tư là tập trung nâng cao cái sản xuất theo hướng là chất lượng sản phẩm.
Theo các chuyên gia, năm 2017, nông nghiệp sẽ phải nỗ lực hơn nữa.
Để vượt qua những khó khăn về thị trường xuất khẩu.
Đảm bảo an toàn nông sản thực phẩm.
Nhất là tác động tiêu cực của biến đổi khí hậu diễn ra ngày càng khó lường.
Nếu muốn đảm bảo tốc độ tăng trưởng của ngành.
Chính vì vậy, năm 2017, nông nghiệp Việt Nam phải nhận diện đầy đủ.
Những thách thức để hành động, ứng phó hiệu quả.
Với một cái mục tiêu phấn đấu năm 2017, tốc độ tăng trưởng của ngành về GDP.
Là từ 2,5 cho đến 2,8% so với năm 2000.
Và tập trung 10 mặt hàng xuất khẩu giá trị 1 tỷ đô trở lên.
Có cái tốc độ tăng trưởng để làm sao giá trị xuất khẩu.
Phấn đấu từ 32 cho đến 32,5 tỷ USD.
Tập trung sự chỉ đạo, tập trung cơ chế chính sách.
Tập trung những cái vấn đề khoa học công nghệ.
Trước hết cho 10 sản phẩm quốc gia là những sản phẩm.
Mà có giá trị xuất khẩu từ 1 tỷ đô la trở lên.
Những mặt hàng sản phẩm quốc gia này sẽ được rà soát về mặt quy hoạch.
Sẽ được tập trung để kêu gọi xây dựng có được những doanh nghiệp hạt nhân rường cột.
Xây dựng cái vùng nguyên liệu liên kết với những cái hạt nhân là doanh nghiệp và hợp tác xã này.
Thế rồi tập trung những cái cơ chế chính sách để khuyến khích thúc đẩy những hạt nhân đó.
Năm 2017 là năm bản lề thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội của quốc gia.
và kế hoạch phát triển của ngành nông nghiệp năm năm hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi
Trong bối cảnh những khó khăn thách thức được dự báo vẫn chưa giảm hơn so với năm 2015.
Toàn ngành nông nghiệp đang tiếp tục tập.
Trung tái cơ cấu ngành theo hướng xây dựng ba trục sản phẩm.
Bao gồm sản phẩm quốc gia, bước đầu lựa chọn 10 sản phẩm chủ lực có giá trị xuất khẩu 1 tỷ đô la Mỹ trở lên.
Tiếp đến là sản phẩm chủ lực cấp tỉnh và sản phẩm là đặc sản của địa phương.
Trong đó đặc biệt lưu ý đến việc quy hoạch lại sản xuất, ứng phó với biến đổi khí hậu hiệu quả.
Chào xuân mới cũng là khởi đầu một năm mới với những vụ sản xuất mới, hy vọng với những.
Chiến lược của ngành nông nghiệp ở cả trung và dài hạn và sự đồng hành nỗ lực của bà con nông dân.
Sẽ giúp nông nghiệp Việt Nam tiếp tục tạo được những bứt phá trong năm mới.
Nhân dịp xuân mới, thay mặt những người làm chương trình.
Xin kính chúc quý vị và các bạn một năm mới nhiều thắng lợi mới.
Chúc bà con nông dân có một năm sản xuất thuận lợi, vụ mùa bội thu.
Góp phần thiết thực cùng ngành nông nghiệp tạo được những bước đột phá.